Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào lúc 16 giờ chiều nay, tâm bão số 7 có tên quốc tế là Parha.
Cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 800 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm đạt cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cơn bão số 7 dự báo không trực tiếp đổ bộ vào đất liền Việt Nam nhưng sẽ gây mưa lớn cho Bắc Bộ.
Một phần do tác động của áp thấp nhiệt đới giữa Biển Đông.
Đêm nay ngày 26 tháng 8 và ngày mai ngày 27 tháng 8, bão di chuyển rất nhanh theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 30 đến 35 km. Đến 16 giờ ngày 27 tháng 8, tâm bão ở trên bờ biển tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất tăng lên cấp 10, tức là 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Tại Ninh Thuận, vào chiều tối nay ngày 26 tháng 8, mưa rào và rông vẫn tiếp tục xảy ra với lượng mưa khoảng 20 đến 50 mm.
Cảnh báo nguy cơ sạt lở đất, lũ quét trên các sông suối nhỏ ở các huyện Bắc Ái, Ninh Thuận, Thuận Bắc, đặc biệt tại huyện Ninh Sơn.